Xã hội phát triển đồng nghĩa với việc con người ý thức hơn với sức khỏe bản thân.
Đều đặn 11 năm qua, giải chạy bán marathon sông Hồng được tổ chức.
Nhằm kết nối những người yêu thích chạy cùng rèn luyện sức khỏe.
Đây cũng là năm thứ năm những người yêu thể thao chung tay tuyên truyền đóng góp.
Cho phong trào bảo vệ động vật hoang dã.
Chủ đề của năm nay là chạy vì gấu, chấm dứt nuôi nhốt gấu.
sáng chủ nhật tháng mười hai cuối năm hai nghìn mười ba
Nhiều người yêu thể thao đã có mặt để chuẩn bị cho giải chạy bán marathon sông Hồng.
Không khí trước cuộc thi được hâm nóng bởi những màn khởi động vui nhộn sôi nổi.
Giải chạy lần này quy tụ 800 vận động viên không chuyên đến từ 43 quốc gia với nhiều lứa tuổi.
Từ trẻ nhất 2 tuổi tới già nhất là 73 tuổi.
Giải chạy cũng có các cự ly để phù hợp với khả năng người tham gia.
Từ 800 m cho trẻ em đến 21 km hệ bán chuyên nghiệp.
Không chỉ được chạy mà các vận động viên này còn được tuyên truyền.
Về bảo vệ loài gấu. Con muốn là bảo vệ gấu và không bao giờ nhốt gấu, và nếu có thể thì thả gấu về rừng để có thể khu bảo tồn tự nhiên có thể nhiều gấu hơn. Đừng có.
Nó chỉ là một vài động vật như kiểu chó, mèo, nó có tính năng bản chất của nó như thể con người, hãy tôn trọng nó. Mỗi người tham gia giải chạy sẽ góp phần nâng cao nhận thức của cộng đồng.
Về việc bảo vệ loài gấu.
Kêu gọi người dân không sử dụng các sản phẩm từ gấu.
Tiến tới xóa bỏ hoạt động nuôi nhốt gấu lấy mật.
Số tiền gây quỹ từ giải chạy sẽ được dùng để hỗ trợ các hoạt động.
Chấm dứt tình trạng nuôi nhốt gấu.
Chúng ta đã nhìn thấy những cái bước chuyển biến mới rất là tích cực.
Liên quan đến cái vấn đề bảo vệ gấu ở Việt Nam.
Chúng ta nhìn thấy cái sự giảm xuống đáng kể của những cá thể gấu nuôi nhốt.
Ở trong các cái trang trại và ENV hy vọng rằng với cái giải chạy này.
Có thể thúc đẩy cái sự chấm dứt và đến năm 2020.
Có thể chúng ta lại tổ chức một giải chạy nữa, chạy vì gấu.
Nhưng lúc đó đấy là chúng ta chúc mừng cái thành tựu chúng ta đạt được.
Đã chấm dứt hoàn toàn tình trạng nuôi nhốt gấu.
Giải chạy không có cúp, cũng không có huân chương dành cho những người.
Về đích đầu tiên mà chỉ có những kỷ niệm chương đánh dấu nỗ lực.
Của cộng đồng trong việc rèn luyện sức khỏe cũng như chung tay.
Bảo vệ loài gấu, bảo vệ động vật hoang dã.
Giải chạy cũng là sự kiện mở đầu cho tuần lễ gấu.
Lần đầu tiên được tổ chức tại Việt Nam, khuyến khích cộng đồng.
Tham gia các hoạt động bảo vệ loài gấu.